Chị em trao đổi với nhau về kiến thức chăm sóc sức khỏe, chăm sóc gia đình, cũng như kỹ thuật canh tác, sản xuất.
Có cách làm hay, hiệu quả, chị em cùng chia sẻ với nhau.
Hồi trước đây thì bà con ở trong thôn này rất là khổ, rất là nghèo khổ.
Mà nay thì chị em trong thôn này thì ứng dụng với khoa học kỹ thuật.
Rồi chị em trồng tiêu nè, trồng cao su nè, rồi chăn nuôi cũng như là bò, heo, dê.
Thì kinh tế nó đỡ thêm được một chút.
Lúc trước là tới 35 hộ nghèo lận mà hiện nay giảm xuống chỉ còn có mười mấy 20 hộ thôi.
Với mong muốn nâng cao giá trị sản xuất, ổn định nguồn đầu ra.
Nhiều chị em ở xã Tân Thành, huyện Bù Đốp.
Đã liên kết thành lập tổ hợp tác chăn nuôi dê.
Tham gia tổ hợp tác, thành viên được quyền lợi như hỗ trợ kỹ thuật giống.
Vốn phát triển chăn nuôi, sinh hoạt, trao đổi kinh nghiệm, giúp nhau cùng phát triển.
Với cái đặc thù địa phương ở đây thì thứ nhất là cái nguồn thức ăn nó sẵn.
Thứ hai nữa là về cái mặt bằng để mà trồng cỏ đáp ứng được cái nguồn thức ăn cho dê.
Thì nó rất là dồi dào và phong phú.
Cái thứ ba nữa là về cái giá cả dê trong mấy năm nay tương đối ổn định.
Thì chúng tôi mới tổ chức để mà thành lập cái tổ hợp tác nuôi dê này.
Về cái giá dê một cái nữa thì con dê nó rất là dễ thích nghi với mọi môi trường.
Không hay bệnh đâu.
Thứ hai là không phải cho công chăm sóc không phải nhiều.
Từ những cái lợi ích đó và những cái tiềm năng đó thì chúng tôi mới thành lập cái tổ hợp tác nuôi dê.
Để cái thứ nhất là nhằm thứ nhất là để cho chị em phát triển kinh tế.
Thứ hai nữa là để liên kết nhằm ổn định cái đầu ra.
Cái mối tiêu thụ của dê.
Thế từ đó thì cũng có những nhiều hộ gia đình thì từ cái nguồn vốn của hội chúng tôi hỗ trợ để mà phát triển kinh tế.
Thì trước lúc cho hỗ trợ thì chúng tôi phải nhìn xem là để mình làm cái mô hình gì để cho phát triển sản xuất được, phát triển kinh tế được.
Để cho chị em là vươn lên thoát nghèo.
Thu nhập gia đình chỉ dựa vào vườn tiêu, vỏn vẹn 500 trụ.
Gia đình chị Nguyễn Thị Hoa ở ấp Tân Lợi, xã Tân Thành.
Quanh năm túng thiếu.
Xét thấy gia đình chị Hoa có thể nâng cao thu nhập bằng cách chăn nuôi dê.
Đầu năm 2017, tổ hợp tác đã cho gia đình chị Hoa mượn 7 triệu đồng để mua dê giống.
Đến nay gia đình chị đã có 2 chuồng dê mang lại nguồn thu nhập ổn định.
Gia đình chị đã vươn lên thoát nghèo.
Nó cho nó ăn là nó có đường là đứt hết.
chứ con đường là đứt hết
Em uống sữa.
Dê thì như thường thường là cứ như 6 tháng nó.
Mình xuất chuồng một lứa thì bình quân là giờ là 20 con dê mẹ.
Thì mỗi năm mình thu nhập cũng được cỡ 40 triệu về dê.
Nói chung vậy.
Kinh tế gia đình thì giờ cũng đã tạm ổn.
Nói chung là cũng tạm ổn.
Đỡ hơn trước đây nhờ có bên tổ liên hợp của phụ nữ.
Không chỉ gia đình chị Hoa mà nhiều chị em khác cũng được tổ hợp tác cho mượn dê giống để nhân đàn, phát triển mô hình trồng hồ tiêu kết hợp nuôi dê.
Hiện sản phẩm dê thịt của tổ hợp tác chăn nuôi dê xã Tân Thành không chỉ cung cấp cho thị trường trong tỉnh mà còn là địa chỉ tin cậy, cung cấp nguồn hàng uy tín cho nhiều nhà hàng ở Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi xác định là phải phát huy cái nội lực của chị em phụ nữ để mà tự giúp nhau trong cái việc phát triển kinh tế.
Đặc biệt là phát triển kinh tế gia đình.
Và trong những năm qua thì Hội Liên hiệp Phụ nữ từ huyện đến cơ sở đã tổ chức rất là nhiều các cái phong trào.
Chúng tôi phát động các phong trào như là tiết kiệm vì phụ nữ nghèo.
Mỗi một hội viên chúng tiết kiệm hàng tháng.
Và cái số tiền tiết kiệm này chúng tôi sẽ tập trung mua con giống.
Ví dụ như là giúp dê, giúp bò hay là giúp các cái phương kế để cho họ làm ăn.
Ví dụ như là xe nước mía.
Hay là xe bánh mì để cho họ phấn đấu từ cái nội lực của họ để họ vươn lên làm ăn kinh tế.
Hơn 6 tháng qua, kể từ ngày mở được sạp bán trái cây ở chợ Lộc Thành.
Chị Hồ Thị Hạnh ở ấp Tà Tê 1, xã Lộc Thành, huyện Lộc Ninh vẫn ngỡ đó chỉ là giấc mơ.
Chị Hạnh vốn sống bằng nghề thu nhập ít ỏi từ nghề đi thu mua ve chai.
Không đủ trang trải cuộc sống và nuôi ba con ăn học.
Xét thấy nhu cầu cần vốn kinh doanh của chị Hạnh, Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Lộc Thành.
Đã cho chị vay 10 triệu đồng từ nguồn vốn hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp.
Với số tiền này, chị Hạnh mở được sạp bán trái cây, vừa tận dụng mặt bằng để thu mua phế liệu.
Sạp trái cây và kết hợp thu mua ve chai, phế liệu giúp cho chị Hạnh tăng thêm thu nhập.
Tháng 7 vừa qua, chị đã vui mừng tự nguyện làm đơn xin ra khỏi danh sách hộ nghèo ở địa phương.
Rồi trước đây gia đình tôi hoàn cảnh rất là khó khăn, cũng nhờ nguồn vốn của chị em xã Lộc Thành.
Cho tôi mượn được 10 triệu, rồi tôi buôn bán trái cây này kia, nuôi con ăn học.
Nhận được nguồn vốn tôi xúc động, tôi rất là cảm ơn chị hội phụ nữ của xã đó. Tôi xúc động, tôi mừng lắm.
Chuỗi hỗ trợ sinh kế giúp chị em phụ nữ thoát nghèo là một trong những hoạt động.
Thiết thực nằm trong chương trình Đồng hành cùng phụ nữ vùng biên của Hội Phụ nữ xã Lộc Thành.
Nhằm giúp chị em có hoàn cảnh kinh tế gia đình khó khăn vươn lên thoát nghèo, ổn định cuộc sống.
Mỗi chương trình đồng hành của hội đều gắn với từng địa chỉ cụ thể và tạo được hiệu ứng lan tỏa sâu rộng.
Điển hình như quỹ heo đất trao yêu thương, nhận nụ cười.
Dịp vừa qua đã trao cho gia đình bà Diệp Thị Nhung ở ấp Cần Giựt 5 triệu đồng.
Để xây dựng chuồng trại chăn nuôi dê.
Từ 4 con dê giống ban đầu, hiện nay gia đình bà đã có đàn dê hơn chục con.
Đây là một tài sản khá lớn mà nhiều hộ dân nghèo ở xã biên giới này hằng mong ước.
Xã vùng biên Lộc Thành hiện có 230 hộ nghèo, trong đó có 174 hộ nghèo do phụ nữ làm chủ hộ. Một số chị em phụ nữ người đồng bào chưa hiểu rõ.
Tiếng Việt nên công tác vận động chị em trong đó vấn đề phát triển kinh tế, xây dựng hạnh phúc gia đình thì nó còn rất nhiều khó khăn.
Xuất phát từ cái thực tế nêu trên, thì Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Lộc Thành cũng đã có những chương trình.
Những mục tiêu để nhằm hỗ trợ chị em phát triển kinh tế, xây dựng gia đình.
No ấm, bình đẳng, tiến bộ, hạnh phúc.
Và cụ thể là chúng tôi đã thành lập các tổ phụ nữ.
Hỗ trợ giúp chị em phụ nữ nghèo phát triển kinh tế với cái mô hình cho vay vốn.
Phát triển kinh tế gia đình và mô hình cùng phụ nữ vượt khó.
Chị em phụ nữ đã cùng nhau góp vốn, rồi xây dựng quỹ.
Hàng năm thì cái nguồn quỹ này nó tương đối là ổn định để hỗ trợ chị em.
Tuy nhiên thì cái mà trọng tâm ở đây để hỗ trợ một số chị.
Để phát triển vượt khó, vươn lên thoát nghèo là chúng tôi hỗ trợ cho các chị.
Bằng số tiền để đủ mua được một cặp và hai cặp dê giống.
Và một số chị thì hỗ trợ cho chị em là buôn bán nhỏ.
Cùng giúp nhau phát triển kinh tế, nhiều chị em phụ nữ ở khu vực biên giới.
cũng tham gia tích cực vào các phong trào bảo vệ chủ quyền lãnh thổ.
an ninh trật tự nơi vùng biên.
Câu lạc bộ phụ nữ tham gia tự quản đường biên.
Cột mốc quốc giới tại xã biên giới Lộc Thiện, huyện Lộc Ninh là một điển hình.
Lộc Thiện là một trong 7 xã biên giới thuộc huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Có đường biên giới tiếp giáp với Vương quốc Campuchia.
Dân cư ở đây chủ yếu là bà con đồng bào dân tộc thiểu số Stiêng và Khmer.
Nhìn chung đời sống còn gặp nhiều khó khăn, trình độ nhận thức.
Am hiểu pháp luật còn hạn chế.
Do vậy trước đây, xã Lộc Thiện là địa bàn khá phức tạp.
Đứng trước tình hình đó.
Đồn biên phòng Tà Nốt, đơn vị đứng chân trên địa bàn.
Đã tham mưu cho Đảng ủy, chính quyền địa phương và Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Lộc Thiện.
Thành lập câu lạc bộ phụ nữ tham gia tự quản đường biên cột mốc quốc giới.
Tính đến nay, câu lạc bộ đã đi vào hoạt động được hơn 9 năm với 26 thành viên.
Định kỳ hàng tháng, hàng quý, câu lạc bộ tổ chức sinh hoạt để trao đổi.
Nắm bắt tình hình trên địa bàn, phối hợp với đồn biên phòng Tà Nốt.
Lực lượng công an, quân dân xã tuần tra khép kín khu vực biên giới và phát quang đường biên, cột mốc. Trên địa bàn xã Long.